Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin 113 online chiều ngày 13 tháng 12 của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với 7 bị can.
Trong đó có Phó Chủ tịch UBND tỉnh Bình Thuận trong vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại dự án khu thương mại dịch vụ và dân cư Tân Việt Phát 2, phường Phú Hải, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Theo đó, bị can Nguyễn Văn Phong, sinh năm 1967, tỉnh ủy viên, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận, nguyên Giám đốc Sở Tài chính, bị khởi tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Sáu bị can bị khởi tố về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí gồm.
Nguyễn Thị Thu Phong, sinh năm 1962.
Nguyên Phó Giám đốc Trung tâm Phát triển Quỹ đất tỉnh Bình Thuận. 2.
Đặng Hoài Nhân, sinh năm 1965, Chủ tịch Công ty trách nhiệm hữu hạn xổ số kiến thiết Bình Thuận, nguyên Giám đốc Trung tâm Phát triển Quỹ đất tỉnh Bình Thuận.
Nguyễn Thanh Cho, sinh năm 1973, chuyên viên phòng hành chính tổng hợp, nguyên Chi cục trưởng Chi cục Quản lý đất đai, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bình Thuận. 4.
Lê Nam Hưng, sinh năm 1980, Chánh Văn phòng Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bình Thuận, nguyên Phó Chi cục trưởng Chi cục Quản lý đất đai.
Phạm Duy Cường, sinh năm 1974, trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận, nguyên phó trưởng phòng phụ trách phòng kinh tế đất, Chi cục Quản lý đất đai tỉnh Bình Thuận.
Lê Anh Huy, sinh năm 1977, trưởng phòng hành chính tổng hợp, Chi cục Quản lý đất đai tỉnh Bình Thuận.
Theo hồ sơ, dự án thương mại dịch vụ và dân cư Tân Việt Phát 2 nằm trên ba lô đất số 18, 19 và 20 thuộc quỹ đất hai bên đường 706B, nay là đường Võ Nguyên Giáp, Nguyễn Thông, phường Phú Hải, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Các lô đất trên được địa phương phê duyệt phương án đấu giá giao quyền sử dụng đất với giá khởi điểm hơn 111 tỷ đồng, giá năm 2000.
Tuy nhiên, UBND tỉnh Bình Thuận cho rằng không có nhà đầu tư nào tham gia đấu giá các lô đất này.
Mặc dù đã nhiều lần đưa ra thông báo kéo dài từ năm 2013 đến năm 2015.
Năm 2017, UBND tỉnh Bình Thuận đã giao đất cho công ty cổ phần Tân Việt Phát không thông qua đấu giá 3 lô đất trên với giá 111 tỷ đồng bằng giá khởi điểm từ năm 2000.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long đang củng cố hồ sơ, làm rõ vụ việc tàng trữ vận chuyển trái phép trên 400 viên nén ma túy tổng hợp từ thành phố Hồ Chí Minh về Vĩnh Long.
Xảy ra tại quán Beer Club N68 trên đường Nguyễn Văn Thiệt, khóm 2, phường 3, thành phố Vĩnh Long.
Ba đối tượng gồm Trần Hoàng Nam, Trương Quy Thình và Nguyễn Văn Được bị bắt quả tang về hành vi tàng trữ vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ 401 viên nén cùng 3 bịch ni lông chứa tinh thể rắn màu trắng nghi là chất ma túy.
Bước đầu Nam và Thình thừa nhận được thuê vận chuyển số ma túy trên từ thành phố Hồ Chí Minh về Vĩnh Long với tiền công 5 triệu đồng.
Còn Nguyễn Văn Được là nhân viên phục vụ của quán bia.
Thời điểm bị bắt, được thừa nhận đang cất giấu 19 viên nén là ma túy tổng hợp.
Qua test nhanh, cả ba đối tượng đều dương tính với chất ma túy.
Một đường dây đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá liên tỉnh với quy mô giao dịch lên đến gần 2.000 tỷ đồng.
Vừa được Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Tĩnh triệt xóa thành công, khởi tố 8 đối tượng về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Cầm đầu nhóm 8 đối tượng là Nguyễn Công Anh, quản lý tài khoản cấp độ Supermaster, siêu tổng đại lý từ năm 2018.
Tài khoản này có 1.825.000 điểm, tương đương 73 tỷ đồng, tính lũy kế từ khi hoạt động đến nay với số tiền giao dịch gần 2.000 tỷ đồng.
Hai bị can Nguyễn Công Anh và Trần Văn Công bị tạm giam, các đối tượng còn lại áp dụng biện pháp ngăn chặn, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Trong khi đó, một đường dây đánh bạc bằng hình thức.
Cá độ bóng đá với tổng số tiền giao dịch lên đến hơn 40 tỷ đồng cũng vừa bị Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Hải Dương phối hợp với Công an huyện Nam Sách triệt phá.
Đây là 9 đối tượng ở huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương trong đường dây đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá do Phạm Tiến Hưng, trú tại khu Hoàng Hanh, thị trấn Nam Sách, tỉnh Hải Dương cầm đầu.
Vừa bị lực lượng chức năng điều tra làm rõ.
Tháng 8 năm 2022, Hưng lấy tài khoản master, tài khoản quản lý.
Một cùng một người khác trên website agbóng88com rồi chia thành 5 tài khoản agent, tài khoản quản lý cấp thấp hơn.
Hưng giữ một tài khoản Asian, còn lại cấp cho Nguyễn Hữu Tuấn ở xã An Lâm, huyện Nam Sách và một số người khác để Tuấn và những người này tiếp tục chia thành tài khoản cấp độ member, tài khoản cho người chơi, giao cho nhiều người khác để tham gia cá cược các trận đấu bóng đá.
Khi lấy trang cấp độ master về thì.
hưng lấy dte bốn mươi tám nghìn tám trăm linh một cùng một người khác trên website agbóng tám mươi tám com rồi chia thành năm tài khoản asian tài khoản quản lý
Trong khi đó, Hưng lấy tài khoản quản lý master chỉ tính một điểm tương đương với 7.000 đồng đối với quản lý cấp trên.
Các tài khoản member được một số đối tượng trong nhóm tiếp tục chuyển giao cho những người tiếp theo sử dụng và tính điểm quy đổi tiếp tục được đẩy lên, một điểm bằng 100.000 đồng.
Sau một tuần tham gia cá cược, các đối tượng sẽ tập hợp kết quả để thanh toán thắng thua vào thứ hai hàng tuần.
từ ngày một tháng chín năm hai nghìn hai mươi hai đến ngày sáu tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi hai

Các đối tượng trong đường dây đã thực hiện gần 12.000 lần cá cược với tổng số gần 420.000 điểm, tương đương với gần 42 tỷ đồng.
Cái việc tổ chức đánh bạc và đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá là hành vi vi phạm pháp luật.
Vì vậy cơ quan công an khuyến cáo người dân không trực tiếp cá độ bóng đá hoặc tiếp tay cho những đối tượng chủ mưu cầm đầu trong việc tổ chức cá độ bóng đá.
Nếu người dân có phát hiện các đối tượng cá độ bóng đá hoặc tổ chức cá độ bóng đá thì.
Báo cáo cho cơ quan công an gần nhất để xử lý theo quy định pháp luật.
Hiện World Cup 2022 đang đi đến những trận đấu cuối cùng.
Sức nóng của giải đấu đang thu hút sự quan tâm của nhiều người hâm mộ bóng đá trên khắp cả nước.
Lợi dụng sự kiện này, nhiều đối tượng đã thực hiện việc tổ chức đánh bạc, đánh bạc gây rất nhiều hệ lụy xấu.
Bên cạnh công tác đấu tranh phòng ngừa của các đơn vị nghiệp vụ.
Lực lượng công an khuyến cáo người dân nâng cao ý thức tự chấp hành các quy định pháp luật.
Liên quan đến tội phạm và tệ nạn cờ bạc, nhất là cá độ bóng đá.
Phải ý thức được hậu quả, tác hại của tệ nạn cá độ bóng đá đối với bản thân, gia đình và xã hội.
Tuyệt đối không tham gia cá độ bóng đá dưới mọi hình thức.
Nhận thấy việc mua bán thông tin tài khoản ngân hàng có thể đem lại thu nhập.
Đối tượng Vũ Văn Linh trú tại huyện Tiên Yên, tỉnh Quảng Ninh.
Đã đi mua gom tài khoản ngân hàng của bạn bè và người thân cùng với nhiều sim điện thoại.
Đăng ký dịch vụ ngân hàng trực tuyến của các tài khoản để giao bán.
Đối tượng Linh bị phát hiện khi đang có hành vi tàng trữ mua bán hơn 150 tài khoản các ngân hàng.
Cùng với hơn 50 sim điện thoại đăng ký các tài khoản tương ứng.
Vào khoảng cuối tháng 11, Linh tạo các tài khoản Facebook ảo tham gia vào các hội nhóm.
Liên quan đến việc mua bán thông tin tài khoản ngân hàng để tìm người mua.
Đầu tháng 12, một khách hàng đặt vấn đề với Linh mua 70 tài khoản ngân hàng.
Với giá 1.600.000 đồng một tài khoản, bao gồm sim điện thoại, đăng ký dịch vụ ngân hàng trực tuyến.
Thông tin đăng nhập ngân hàng trực tuyến, thẻ ATM của tài khoản và 100 tài khoản đăng ký online.
Bao gồm sim điện thoại, đăng ký dịch vụ ngân hàng trực tuyến, thông tin đăng nhập ngân hàng trực tuyến.
Đến ngày 9 tháng 12 năm 2022, Linh gom được 155 tài khoản ngân hàng.
Trong đó có 153 tài khoản ngân hàng của người khác, hai tài khoản ngân hàng đăng ký bằng thông tin cá nhân của Linh.
Quá trình giao dịch bất thành do toàn bộ số tài khoản ngân hàng của Linh chưa có thẻ ATM như thỏa thuận trước với khách hàng.
Tại cơ quan công an, Linh đã tự nguyện giao nộp 54 thẻ điện thoại và thông tin đăng nhập dịch vụ tài khoản ngân hàng trực tuyến của 153 tài khoản. Tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Giang đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Vàng Thị Si, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại thôn Xèo Lùng Sán,